Ngay sau khi có buổi trao đổi ngắn với báo giới, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã có 45 phút gặp mặt riêng.
Sau đó bước vào vòng đàm phán song phương của hai phái đoàn. Kết quả của cuộc đàm phán này dự kiến sẽ được công bố vào chiều ngày hôm nay.
Hiện tại chúng tôi đã kết nối được với phóng viên Thúy Quỳnh hiện đang có mặt tại trung tâm báo chí.
Để giúp quý vị các bạn có được cái nhìn tổng quan hơn về cuộc họp sáng nay, xin mời chị Thúy Quỳnh ạ.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là hai nhà lãnh đạo là Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã có cuộc gặp vào sáng ngày hôm nay.
Dù hai nhà lãnh đạo thể hiện sự lạc quan, thế nhưng rất nhiều chuyên gia thì vẫn còn hoài nghi về khả năng cuộc gặp thượng đỉnh có thể dẫn đến những đột phá đáng kể.
Cho quá trình phi hạt nhân hóa hoàn toàn, điều mà ông Trump và Kim đã từng hứa ở lần gặp đầu tiên tại Singapore.
Và sau cuộc họp kín 15 phút, có nghĩa là ngắn hơn so với kế hoạch.
45 phút, Tổng thống Trump và Chủ tịch Kim đi dạo trong khuôn viên khách sạn Metropole.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo và nhà đàm phán Triều Tiên Kim Yong Chol đã chờ sẵn hai nhà lãnh đạo tại đây.
Và sau khi trò chuyện qua hai phiên dịch viên thì họ bắt đầu đi vào trong để bắt đầu phiên họp với các cố vấn.
Sau phiên họp mở rộng thì theo dự kiến vào lúc 11 giờ 55 phút, hai nhà lãnh đạo sẽ dùng bữa trưa với nhau.
Và chúng tôi thì vẫn đang chờ những tín hiệu hình ảnh đầu tiên được truyền về trung tâm báo chí để có thể cập nhật cho quý vị khán giả.
Xin quay trở lại trường quay.
Vâng, chị có thể cho khán giả biết thêm là trong chiều ngày hôm nay thì hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên dự kiến sẽ diễn ra những nội dung gì ạ?
Vâng, theo thông tin mà chúng tôi có được thì ông Trump và ông Kim sẽ ký một thỏa thuận chung vào lúc 14 giờ chiều nay.
Sang Hà Nội những ngày trước thượng đỉnh thì các quan chức Mỹ đã tích cực làm công tác soạn thảo và thỏa thuận với các quan chức Triều Tiên trước khi mà đến với Hà Nội.
Thế tuy nhiên là vào lúc này thì chúng ta vẫn chưa thể biết được rằng là.
Nội dung có những cái gì trong tài liệu.
Sau khi ký thỏa thuận chung thì một buổi họp báo sẽ được tổ chức tại khách sạn GV Marriott vào lúc 15 giờ 50 phút chiều ngày hôm nay và Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump sẽ chủ trì họp báo.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên Thúy Quỳnh vì những thông tin chị vừa cung cấp cho khán giả.
Và những thông tin mới nhất về cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai sẽ được truyền hình nhân dân liên tục cập nhật trong những chương trình thời sự tiếp theo.
Mời quý vị và các bạn khán giả chú ý đón xem.